Đồn biên phòng Cát Bà, thành phố Hải Phòng cho biết, đơn vị vừa phát hiện bắt giữ tàu vỏ sắt mang số hiệu QN 42.
Chở gần 40 lít dầu các loại không rõ nguồn gốc trên vùng biển Hải Phòng.
Được biết hồi 9 h 30 phút ngày 10 tháng 6, tại khu vực phía tây nam đảo Long Châu, thuộc vùng biển Cát Bà, huyện Cát Hải, thành phố Hải Phòng.
Đoàn đặc nhiệm số 1 Cục Phòng chống tội phạm và Ma túy phối hợp với đồn biên phòng Cát Bà phát hiện kiểm tra tàu vỏ sắt QN 4288 trọng tải 960 tấn.
Do Nguyễn Văn Hưng, sinh năm 1961, ở phường Yết Kiêu, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh điều khiển phương tiện.
Trên tàu lúc đó có tất cả 8 thuyền viên.
Tại thời điểm kiểm tra về giấy tờ của người và phương tiện cơ bản đầy đủ, về hàng hóa có khoảng 30.000 đến 40.000 lít dầu các loại DOFO không có thủ tục.
Giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Toàn bộ số hàng hóa trên, chủ phương tiện không xuất trình được thủ tục, giấy tờ chứng minh tính hợp pháp.
Tổ công tác đã dẫn giải phương tiện về Cát Bà để tiếp tục điều tra làm rõ.